Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 42 hỗ trợ người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Với mức hỗ trợ lên đến 62.000 tỷ đồng, đây là quyết định chưa từng có tiền trong tiền lệ, được coi là chiếc phao cứu sinh đối với người nghèo.
Và chính phủ cũng đã yêu cầu các địa phương phải thực hiện khẩn trương, nhanh chóng để hỗ trợ kịp thời đến từng người dân.
Tuy nhiên, khi triển khai Nghị định số 42 thì cấp cơ sở đã gặp phải không ít những vướng mắc.
Đây là những văn bản rà soát đối tượng lao động tự do được thụ hưởng gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng của hai phường Khâm Thiên và Đức Giang.
Phường Khâm Thiên có hơn 1.300 lao động tự do, phường Đức Giang ước tính có 2.830 người.
Các cán bộ chính sách rất khó triển khai cụ thể gói tài chính đến từ người dân vì quy định vẫn chưa rõ ràng đối tượng thụ hưởng.
Cái đối tượng của.
Chính phủ đưa ra thì nó cũng rất là rộng.
Ngoài những cái cụ thể như bốc vác, xe ôm, bán hàng rong, bán vé số lưu động thì có cái phần mục ngành nghề khác thì là người dân người ta kê khai nó cũng rất là phức tạp.
Tượng lao động tự do có nhóm ngành nghề khác thuộc mục 7 thì nó vẫn chưa rõ ràng cụ thể như là ngành nghề gì và tiêu chí như thế nào thì vẫn chưa rõ.
Cái thứ hai khó khăn nữa là về cái xác minh các cái đối tượng lao động tự do tạm trú trên địa bàn phường.
Thì để tránh trường hợp bị trùng lặp và nhận hỗ trợ hai lần.
Cái thứ ba nữa là khó khăn trong cái công việc xác nhận các cái đối tượng mà có thu nhập tự do theo chuẩn nghèo quy định.
Chỉ tính riêng trên địa bàn Hà Nội có khoảng 850.000 người thuộc nhóm lao động tự do.
Bên cạnh những đối tượng được quy định rõ ràng trong quyết định số 15 của Chính phủ.
Còn những đối tượng lao động như đi giúp việc trong gia đình thì có thuộc diện tự làm hay không? Tiêu chí thủ tục ra sao để người dân không cảm thấy quá khó khăn khi xét duyệt? Thế nhưng có những người người ta đi làm thuê, thì làm thuê mà trong cái ngành nghề kinh doanh thì không phải ăn uống thì bây giờ người ta cứ khai tự do thôi. Đấy, cho nên cái là chúng tôi cũng rất là khó xác định cái ngành nghề để cho người.

Khó khăn nhất của chúng ta hiện nay để tổ chức triển khai thực hiện cái gói hỗ trợ về an sinh xã hội này.
Đó chính là những người lao động tự do, không có quan hệ lao động.
Và chúng ta cũng không có căn cứ để có danh sách.
Bộ Lao động thì dự báo khoảng 5 triệu.
Nhưng mà tôi thì tôi nghĩ là con số đó chỉ là dự báo thôi.
Vì căn cứ xác định còn chưa rõ ràng.
Nên tiến độ hỗ trợ tài chính cho người dân thuộc nhóm lao động tự do.
Vẫn đang dừng lại ở mức kê khai thông tin và chờ chỉ đạo cụ thể từ chính quyền cấp trên.
Trong bối cảnh đất nước đang gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Thì nghị quyết số 42 thể hiện quyết tâm cao của chính phủ không để một người dân nào bị thiếu đói.
Và để tính nhân văn của nghị quyết được lan tỏa.
Thì cách thức triển khai phải bài bản, chặt chẽ, công khai, minh bạch trong nhân dân.
Ngay từ khi có chỉ đạo từ chính phủ.
Ủy ban nhân dân phường Khâm Thiên đã khẩn trương huy động các lực lượng đoàn thể tại địa phương vào cuộc.
Các hội đoàn thể, tổ dân cư là đội ngũ cán bộ gần dân nhất.
Trực tiếp đi khảo sát kê khai thông tin từng hộ gia đình.
Xác minh thông tin từ những người dân trong khu dân cư.
Dán công khai danh sách để người dân giám sát.
Khu dân cư, tổ dân phố là người người ta nắm chắc nhất.
Là về những diện gia đình khó khăn trong cái dịp dịch bệnh Covid.
Và qua cái 42 này thì Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân.
Cũng đã nhắc nhở tất cả các đoàn thể chính trị vào cuộc.
Nhất là các cái khu dân cư.
Từ trưởng ban công tác mặt trận.
Đến tổ trưởng dân phố là đi sâu đi sát.
Đến từ hộ gia đình.
Nhưng đấy mới chỉ là giai đoạn đầu của quá trình triển khai nghị quyết.
Để thực hiện thành công phải giải quyết được hai vấn đề.
Một là chính sách phải triển khai kịp thời, khẩn trương, đúng thời điểm.
Hai là chọn lọc đúng người.
Dù có đoàn thể thanh tra giám sát.
Nhưng nếu cứng nhắc mà làm khó cho dân.
Thì sẽ làm mất đi tính nhân.
Văn của nghị quyết.
Còn nếu làm không kín kẽ.
Thì rất dễ xảy ra tình trạng trục lợi chính sách.
Xin có đề xuất các cấp sẽ sớm ra các văn bản hướng dẫn cụ thể.
Để cơ sở thực hiện đầy đủ, kịp thời.
Đảm bảo đúng đối tượng.
Tránh việc khiếu kiện thắc mắc trong nhân dân.
Cán bộ từ xã phường trị.
Thôn bản, xã phường, thị trấn trở lên chúng ta.
Cũng nên gương mẫu để thực hiện cho nó tốt.
Và người dân cũng phải gương mẫu.
Đúng đối tượng thì nhận.
Mà không thì thôi.
Mà thậm chí là tôi đúng đối tượng.
Nhưng mà tôi đang còn có khả năng.
Vượt qua được cơn đại dịch này.
Tôi cũng chia sẻ cho người khác.
Cái đó mới là cái thể hiện tình người.
Làm thế nào triển khai nhanh chóng đúng đối tượng?
Là bài toán khó với các cấp chính quyền.
Những chính sách mang tính hỗ trợ.
Như nghị quyết 42 được ban hành trong bối cảnh dịch bệnh.
Là phép thử để thể hiện tính hiệu quả của chính quyền vì dân.
Đồng thời thể hiện tình cảm của con người với nhau.
Và tinh thần tương thân tương ái trong cộng đồng.